Qua. Nhân kỷ niệm 75 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, mùng 2 tháng 9 năm 1945, mùng 2 tháng 9 năm 2020.
Lãnh đạo các nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, Vương quốc Campuchia, Cộng hòa Cuba, Liên bang Nga, Malaysia.
Cộng hòa Liên bang Myanmar, Vương quốc Thái Lan, Cộng hòa Singapore, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên, Cộng hòa Liên bang Đức đã có điện và thư mừng gửi lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Trong điện, lãnh đạo các nước nhiệt liệt chúc mừng những thành tựu to lớn Việt Nam đạt được trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong 75 năm qua.
Và tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, nhân dân Việt Nam sẽ hoàn thành các mục tiêu nhiệm vụ do Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 đề ra, hướng tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Nhân kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, ngày 31 tháng 8 tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Việt Nam đã tổ chức trưng bày triển lãm ảnh.
Đất nước con người ASEAN, triển lãm giới thiệu 200 bức ảnh và cờ các nước được chọn lọc từ 10.000 tác phẩm nhiếp ảnh của 1.248 tác giả đến từ 10 quốc gia ASEAN.
Triển lãm ảnh đất nước con người ASEAN là hoạt động có ý nghĩa giới thiệu những hình ảnh đặc sắc về đất nước và con người của 10 nước ASEAN, trong đó có Việt Nam.
Đây là hoạt động giao lưu văn hóa quốc tế có ý nghĩa, góp phần làm phong phú cho chuỗi các hoạt động trong nhiệm kỳ Việt Nam đảm nhận vai trò Chủ tịch ASEAN.
Ngày 27 tháng 8, dưới sự chủ trì của Bộ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam Trần Tuấn Anh, Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế RCEP lần thứ 8 đã được tổ chức tại Hà Nội theo hình thức trực tuyến để thảo luận và thúc đẩy đàm phán ký kết hiệp định RCEP trong năm 2020.
Các bộ trưởng kinh tế của 15 nước tham gia đàm phán RCEP cho rằng việc ký kết RCEP sẽ là cơ sở để củng cố niềm tin của cộng đồng doanh nghiệp, làm bền vững hơn cấu trúc của kinh tế khu vực theo hướng hợp tác thương mại đa phương mở.
Các bộ trưởng kinh tế 15 nước tin tưởng với sự tiến triển trong đàm phán và nỗ lực của các quốc gia, việc ký kết RCEP có thể diễn ra tại hội nghị cấp cao RCEP lần thứ 14 vào tháng 11 năm nay.
Ngày 28 tháng 8 tại Hà Nội, các bộ trưởng kinh tế ASEAN đã có cuộc họp lần thứ 8 với 8 nước đối tác gồm Australia, Trung Quốc, Ấn Độ, Nhật Bản, Hàn Quốc, New Zealand, Liên bang Nga và Hoa Kỳ.
cuộc họp diễn ra theo hình thức trực tuyến do bộ trưởng bộ công thương việt nam
Trưởng Bộ Công Thương Việt Nam Trần Tuấn Anh chủ trì. Hội nghị nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì chuỗi cung ứng và khẳng định quyết tâm thúc đẩy thương mại và đầu tư trong khu vực, đặc biệt là đối với những hàng hóa và dịch vụ thiết yếu.
Các bộ trưởng kinh tế bày tỏ sự ủng hộ việc cải tổ Tổ chức Thương mại Thế giới WTO trong thời gian tới và cam kết sẽ phối hợp nhằm cải cách tổ chức này theo phương châm minh bạch, toàn diện và nỗ lực vì một hệ thống thương mại đa phương bền vững.